Kính chào quý vị đang đến với chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay ngày 25 tháng 2 là ngày đầu tiên Bộ Công an tiến hành cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân trên phạm vi toàn quốc. Điều này sẽ giúp cho công dân tiết kiệm được nhiều.

đến thời điểm bị bắt giỏi đã trộm cắp của năm bị hại giá trị tài sản gần mười bốn triệu đồng
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào chiều ngày 24 tháng 2 thì công dân Hoàng Hồng Lĩnh.
Trú tại tổ 5 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng, đến công an phường Tân Giang trình báo đã nhặt được hơn 100 triệu đồng.
Đề nghị công an phường hỗ trợ truy tìm, xác minh, trao trả tài sản cho người đánh rơi.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 2, chị Hoàng Hồng Lĩnh đang lưu thông trên đường trở về nhà.
Đến đoạn đường gần khu vực đền Ngọc Thanh thuộc tổ 7 phường Tân Giang đã phát hiện một chiếc ví màu đen rơi trên đường.
Bên trong ví có hơn 102 triệu đồng và một thẻ căn cước công dân.
Ngay sau đó chị Lĩnh mang tài sản nhặt được đến công an phường Tân Giang trình báo, trao trả cho người đánh rơi.
Công an phường Tân Giang đã tiến hành lập biên bản ghi nhận số tài sản trên.
Đồng thời kiểm tra xác minh liên hệ được người bị mất tài sản là bà Hoàng Thị Hương, trú tại tổ 7 phường Tân Giang.
Sau khi xác thực số tiền nói trên là của bà Hương, công an phường đã hoàn tất các thủ tục trao trả tài sản cho người đánh mất.
Liên tục đeo bám, kiên quyết truy bắt tội phạm đến cùng.
Mặc dù đối tượng chống trả quyết liệt suốt nhiều cây số đường trường.
Dù bị thương ở chân nhưng anh vẫn nén đau, phối hợp với đồng đội và người dân để khống chế và bắt giữ được đối tượng.
Người chiến sĩ công an có hành động dũng cảm, đó là Đại úy Trần Thanh Quân, Phó trưởng Công an xã Xuân Bình, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Sáng ngày 21 tháng 12 năm 2021, vào thời điểm Công an Phú Yên đang triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an xã Xuân Bình, thị xã Sông Cầu nhận được tin báo của anh Nguyễn Trung Hiếu, chú xã Xuân Lộc về việc bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe mô tô của anh khi đang dừng đỗ ven đường quốc lộ 1.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, trưởng công an xã Xuân Bình đã phân công đại úy Trần Thanh Quân trực tiếp đến hiện trường xác minh vụ việc.